Tuy nhiên, việc cắt quá tay khiến cây trơ thân trụi lá hay là thời điểm cắt toàn rơi vào mùa khô nắng hạn.
Thì khiến cho người dân chỉ thấy cây mà không thấy xanh cũng đang là mối quan tâm của đông đảo cư dân mạng những ngày qua.
Những ngày qua, nhiều người dân không khỏi bàng hoàng khi chứng kiến hàng cây xanh trên quốc lộ 1.
Đoạn thuộc khu phố 1, phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Bỗng dưng bị cắt trụi nhánh, có cây còn bị cắt trụi lá.
Sự ngạc nhiên đó.
Còn bởi cây cối bị cưa trụi khi nhiệt độ tại thành phố Hồ Chí Minh có lúc lên đến 38, 39 độ C.
Tuy nhiên không chỉ ở đoạn đường này mà nhiều tuyến đường khác ở thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân vẫn bắt gặp những cây xanh bị cưa đến trơ trọi như vậy.
Dọc đường Võ Văn Kiệt hướng về quốc lộ 1, cây cũng bị cắt tỉa trơ trọi.
Những ngày thành phố nóng rát mặt người, nhìn hàng cây bị cắt tỉa không thương xót càng thấy nóng lên gấp nhiều lần.
Để ý sẽ thấy có những cây sau khi được cắt tỉa không thể phục hồi và chết khô, thấy mà xót xa.
Hôm trước chỗ nhà mình cũng vậy, tự nhiên hàng cây không vướng gì hết, cây cũng không to, vậy mà cắt hết như này, không hiểu luôn, thật phung phí nguồn vốn.
Trồng cây xanh là để che mát mùa nắng nóng, vậy mà cắt trụi đi thì lấy gì để che mát mùa nóng đây? Chả nhẽ trồng cây lên để có việc đi cắt.

nếu vậy thì cứ đắp cây lên để có việc đi cắt
Trụ xi măng tạo dáng giống như cây là được, đảm bảo an toàn khi mưa bão.
cắt trụ xi măng tạo dáng giống như cây là được đảm bảo an toàn khi mưa bão
Trước những thắc mắc của người dân về việc cắt tỉa cây xanh làm hạn chế bóng mát, đại diện công ty cổ phần đầu tư phát triển hạ tầng IDICO cho biết.
Việc cắt tỉa, mé nhánh, tạo tán cân đối sẽ được thực hiện hai lần một năm. Lần một từ tháng 4 đến tháng 5, lần hai từ tháng 10 đến tháng 11.
Nhưng thời gian cắt tỉa này tiếp tục khiến không ít người dân băn khoăn bởi vào toàn những tháng mùa khô, nắng nóng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cộng với việc cắt tỉa đến mức không còn chức năng bóng mát, tiếp tục là câu chuyện gây nên nhiều bức xúc trong nhân dân.
Làm theo quy trình, một năm cắt hai lần, trong khi người dân đang cần bóng mát, như vậy là máy móc cần phải thay đổi quy trình này.
vô cảm thiếu tầm nhìn
Vô cảm, thiếu tầm nhìn.
Cây trụi lũi, chết dưới nắng nóng hơn 40 độ C không phải do ông trời, tính toán kỹ chút cho dân nhờ.
Đó là hình thức bức tử cây xanh chứ không phải là cắt tỉa.
Mùa hè đến và cũng là mùa mưa, tránh bão gió là tốt, nhưng đó là cách làm phản cảm, thiếu khoa học.
Từ căn bệnh sợ trách nhiệm khi có cây bị gãy đổ đã dẫn đến việc vô trách nhiệm.
nhiều năm qua sở xây dựng các tỉnh thành cũng đã ban hành nhiều văn bản
Nhiều năm qua, Sở Xây dựng các tỉnh thành cũng đã ban hành nhiều văn bản.
Yêu cầu các cơ quan, đơn vị, địa phương có trách nhiệm triển khai công tác cắt tỉa cây xanh.
yêu cầu các cơ quan đơn vị địa phương có trách nhiệm triển khai công tác cắt tỉa cây xanh
Nhưng phải duy trì bóng mát ở mức độ.

Lập kế hoạch và tuân thủ nghiêm túc tỷ lệ diện tích cắt tỉa tán cây xanh đã quy định.

Trước tình cảnh này, nhiều cư dân mạng đã hiến kế để bảo vệ màu xanh thành phố.
Tốt nhất là ngầm hóa lưới điện thì mới có thể duy trì cây xanh đô thị cỡ lớn.
Còn không thì buộc phải cắt tỉa cho đảm bảo an toàn điện hoặc thay bằng các cây xanh đô thị cỡ nhỏ.
Tôi thấy có nhiều loại cây xanh trồng trên đường phố hiện nay không phù hợp.
Ít tán lá như bò cạp vàng, bằng lăng tím, nhiều nơi cây còi cọc khó phát triển.
Có nên thay những loại cây này bằng cây khác dễ trồng, dễ phát triển ở đô thị và có tán lá không?
Đi các tuyến đường ở Củ Chi, tỉnh lộ 2, thấy cây xanh cứ trồng dưới đường dây điện.
Tại sao không trồng cách xa trụ điện mà cứ trồng dưới đường dây điện?
Để rồi phải tốn công mé và cây không lớn được.
Trong khi chủ trương trồng 1 tỷ cây xanh đang chưa hoàn.
Thành trên cả nước, thì việc bảo vệ từng cây xanh đã được trồng cũng là trách nhiệm của mỗi người.
Mùa mưa bão đang đến, đây là thời điểm ráo riết nhất trong việc cắt cành, nhánh.
Có những nguy cơ gãy đổ cao.
Thế nhưng không phải đụng đâu cắt đó mà quá trình cắt luôn đảm bảo kỹ thuật.
Để sau này cây có thể phát triển, tạo tán tốt nhất.
Vừa đảm bảo an toàn cho nhân dân, vừa giữ màu xanh cho mỗi con đường, góc phố.